Hai người Trung Quốc đã được đưa vào khu vực cách ly trên địa bàn thành phố Thanh Hóa trong vòng 14 ngày theo quy định.
Đây là các trường hợp đầu tiên được chuyển tới khu vực cách ly tập trung của tỉnh Thanh Hóa.
Theo phương án đã được diễn tập, tổ công tác đi đón các trường hợp từ sân bay Nội Bài.
Về cách ly tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng thuộc Đại học Hồng Đức, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các trường hợp nói trên đều được tiến hành sát khuẩn, kiểm tra thân nhiệt, nhận tờ rơi tuyên truyền.
Nhận khẩu trang, hướng dẫn vào khu vực cách ly, hướng dẫn vệ sinh cá nhân để bảo đảm công tác tiếp nhận được chu đáo, an toàn.
Trước đó, tỉnh Thanh Hóa đã chủ động chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng tiếp nhận khoảng 400 bệnh nhân vào cách ly.
Theo dõi trong khoảng 14 ngày theo đúng quy định và hướng dẫn của ngành y tế.